Để cung ứng điện đầy đủ, an toàn cho sản xuất và sinh hoạt của nhân dân trong mùa khô năm hai nghìn.
Thời gian qua, công ty điện lực Quảng Bình đã chủ động triển khai nhiều biện pháp củng cố lưới điện.
Bảo đảm vận hành an toàn, đồng thời đầu tư nâng cấp hệ thống điện lưới để chủ động bảo đảm nguồn điện liên tục cho khách hàng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đối với các hộ nuôi thủy sản, nguồn điện là yếu tố sống còn ngay từ khi thả nuôi con giống đến lúc thu hoạch.
Do đó, ngay từ đầu mùa nắng nóng, Công ty Điện lực Quảng Bình đã huy động công nhân xuống cơ sở để kiểm tra bảo trì đường dây.
Trạm hạ áp và các điểm tiếp xúc, đấu nối các thiết bị của từng cơ sở sản xuất của hộ gia đình.
Nhằm bảo đảm an toàn cho thiết bị và cung cấp điện ổn định.
Đồng thời tuyên truyền đến khách hàng để có kế hoạch tiết kiệm điện và sử dụng các loại máy móc tiêu hao ít điện năng trong sản xuất.
Vai trò của ngành điện lực là rất rất quan trọng vì điện là chạy 24/24 giờ cả.
Đâm ra nếu như mất điện mà để mà chạy cái dầu á, thì kinh tế thiệt hại rất nhiều.
Nên là đề xuất của tôi là mong điện lực quan tâm nhiều hơn nữa để cho bà con sản xuất nuôi tôm.
Để chủ động ứng phó với tình hình thời tiết nắng nóng kéo dài.
Thời gian qua, ngành điện Quảng Bình đã chú trọng công tác đầu tư, hoàn thiện lưới điện.
Nâng cao năng lực cấp điện nhằm đáp ứng nhu cầu tăng trưởng công suất của phụ tải.
công ty điện lực quảng bình đã trú trọng công tác đầu tư hoàn thiện lứa điện
Thấp nhất cái thời gian mất điện cho khách hàng.
Bằng việc trong quý 2 là trọn gói của mùa khô năm 2018.
Chúng tôi sẽ không bố trí cắt điện bảo dưỡng, làm các công tác ở trên lưới điện nếu như không phải là do sự cố gây ra.
Và chúng tôi tập trung làm và xử lý bằng các biện pháp công nghệ mới.
Cùng với việc xây dựng, củng cố điện lưới, công ty điện lực Quảng Bình cũng đã đầu tư công nghệ.
Triển khai công tác sửa chữa nóng lưới điện trên địa bàn toàn tỉnh.
Nhằm hạn chế tối đa việc cắt điện khi có sự cố.
Với nhiều phương án cung cấp điện trong mùa nắng nóng, công ty bảo đảm sẽ không thiếu điện.
Và tình hình cấp điện luôn ở mức ổn định cho khách hàng.